Theo khảo sát mới đây của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, dưới tác động của dịch COVID-19,
Có tới gần 30% số doanh nghiệp chỉ có thể duy trì hoạt động được không quá 3 tháng, 50% doanh nghiệp chỉ trụ được nửa năm.
Điều này cho thấy là việc triển khai những gói hỗ trợ của chính phủ theo chỉ thị 11 cần được thúc đẩy nhanh chóng và hiệu quả.
Khảo sát nhanh của VCCI, tác động của đại dịch đối với hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp là rất nghiêm trọng.
Gần 85% doanh nghiệp cho biết dịch bệnh đã làm cho thị trường tiêu thụ của họ bị thu hẹp, gần 60% bị thiếu vốn và đứt dòng tiền kinh doanh. 82%
Cho rằng doanh thu năm 2020 của họ sẽ bị sụt giảm so với năm 2019.
Chỉ trong 3 tháng đầu năm, cả nước đã có tới gần 35.000 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường, con số kỷ lục từ trước đến nay.
Hiện Việt Nam có hơn 700.000 doanh nghiệp đang hoạt động, trong đó những đối tượng dễ bị tổn thương nhất là cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các hộ kinh doanh cá thể.
Chính vì vậy, việc triển khai gói hỗ trợ cần tính toán các điều kiện một cách hợp lý và nhanh chóng để đảm bảo hỗ trợ đúng đối tượng.